Nhằm bảo đảm tính minh bạch và thuận lợi cho gia đình người học trong việc lựa chọn nguyện vọng.
Dự tuyển vào lớp 10 các trường trung học phổ thông tư thục năm học 2024.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu tất cả các trường tư thục phải công khai mức học phí.
Và các khoản thu của cả năm học tại địa điểm tuyển sinh.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu các trường trung học phổ thông tư thục nói riêng.
Và các nhà trường ở các cấp học khác nói chung tuân thủ ba công khai theo quy định.
Gồm công khai cam kết chất lượng giáo dục và chất lượng giáo dục thực tế.
Công khai điều kiện bảo đảm chất lượng giáo dục, công khai thu chi tài chính.
Yêu cầu công khai mức học phí và các khoản thu khác của năm học nằm trong nội dung công khai thu chi tài chính.
Nhằm giúp cha mẹ học sinh có thêm kênh thông tin khi tìm hiểu, quyết định nguyện vọng gửi con theo học.
Yêu cầu về công khai học phí và các khoản thu khác của năm học cũng là căn cứ để cơ quan quản lý và người dân.
Cùng đồng hành giám sát tình hình hoạt động của các nhà trường.
Hạn chế nguy cơ làm ảnh hưởng đến quyền lợi học tập của học sinh.